Trước thực trạng cây cầu dân sinh Đò Rô tại huyện miền núi Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An bị xuống cấp nghiêm trọng khiến nhiều người dân gặp khó khăn trong việc lưu thông.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã quyết định cấp nguồn kinh phí gần 1,5 tỷ đồng để khắc phục và sửa chữa.
Cầu treo Đò Rô dài 194 m, rộng 2 m, được xây dựng từ năm 2009, đưa vào sử dụng từ tháng 8 năm 2010.
Đây là cây cầu dây văng lớn nhất huyện Tân Kỳ, bắc qua sông Con, đi từ xã Nghĩa Bình đến xã Nghĩa Đồng và đã xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn.
Việc cầu treo Đò Rô xuống cấp đã gây cản trở không nhỏ đến đời sống người dân trên địa bàn.
Để bảo đảm giao thông cho nhân dân đi lại lâu dài và an toàn, sau khi khảo sát hiện trường của cây cầu.
Ubnd tỉnh Nghệ An đã quyết định cho khắc phục, sửa chữa, thay thế toàn bộ ván mặt cầu bằng thép chống trơn với tổng mức đầu tư 1,5 tỷ đồng.
Ubnd tỉnh Nghệ An giao cho huyện Tân Kỳ lập hồ sơ tổ chức thi công sửa chữa cầu vào tháng 4 năm 2019.